Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân địa phương có đường sắt đi qua trên các tuyến đường sắt Hà Nội Đồng Đăng, Hà Nội Thái Nguyên, Yên Viên Hạ Long, kể từ ngày 2 tháng 9 năm 2018, Tổng công ty Đường sắt sẽ tổ chức chạy lại thường xuyên và hàng ngày trên 3 tuyến đường sắt này.
Cụ thể, đôi tàu QT1, QT2 sẽ chạy tuyến Long Biên - Quán Triều. Tàu QT1 xuất phát tại ga Hà Nội lúc 16 giờ 20 đến ga Quán Triều lúc.
Tàu QT2 xuất phát tại ga Quán Triều vào lúc 5 giờ 40 đến ga Hà Nội lúc 7 giờ 55 phút. Đôi tàu DD5, DD6 sẽ chạy tuyến Long Biên, Đồng Đăng. Tàu DD5 xuất phát tại ga Hà Nội lúc 7 giờ 05 đến ga Đồng Đăng lúc 11 giờ 40. Tàu DD6 xuất phát tại ga Đồng Đăng lúc 15 giờ 10 đến ga Hà Nội lúc 19 giờ
Đôi tàu 51501, 51502 chạy tuyến Yên Viên Hạ Long.
Tàu 51501 xuất phát tại ga Yên Viên lúc 4 giờ 55 đến ga Hạ Long lúc 11 giờ 41.
Tàu 51502 xuất phát tại ga Hạ Long lúc 13 h 50 đến ga Yên Viên lúc 20 h.
Giá vé tàu của các tuyến này giao động từ 15.000 đồng đến 89.000 đồng tùy từng chặng.